Tại thành phố Móng Cái, Cục Hải quan tỉnh Quảng Ninh đã chính thức triển khai mô hình thực hiện thủ tục và quản lý hải quan tập trung tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Móng Cái.
Mô hình được xây dựng theo nguyên tắc một đầu mối thực hiện thủ tục tiếp nhận hồ sơ hải quan, thống nhất về dữ liệu.
Việc xử lý hồ sơ hải quan, các giấy tờ, chứng từ tài liệu liên quan đến hồ sơ hải quan được tập trung giải quyết trên cơ sở ứng dụng công nghệ.
Trang thiết bị kỹ thuật hiện đại kết hợp với triển khai cơ chế một cửa quốc gia.
Dịch vụ công trực tuyến và tiến tới ứng dụng công nghệ thông tin, trang thiết bị hiện đại trong thực hiện công tác kiểm tra, giám sát hải quan.
Từng bước xây dựng, phát triển và hiện đại hóa ngành hải quan tỉnh Quảng Ninh.
Giai đoạn 1 của đề án bắt đầu triển khai thực hiện từ năm 2018 đến năm 2020, triển khai làm thủ tục hải quan tập trung tại trụ sở Chi cục Hải quan cửa khẩu Móng Cái.